Trước tình hình mưa lũ trên diện rộng tại các tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Trị, Quảng Bình, Hà Tĩnh gây thiệt hại lớn về người và tài sản, công an các địa phương đã huy động lực lượng, phương tiện cứu trợ người dân với phương châm không để một người dân nào bị đói, bị rét do mưa lũ.
Lực lượng công an đã huy động tối đa lực lượng phương tiện, trang thiết bị, cơ động về các địa bàn sung yếu bị ngập sâu, ứng cứu di rời người dân đến nơi an toàn.
Đồng thời cung cấp một số nhu yếu phẩm cần thiết như lương khô, mì tôm, nước uống để giúp bà con nhân dân vùng lũ vượt qua hoạn nạn.
Hiện tại, lực lượng công an các địa phương đã có các chuyến xe chở hàng cứu trợ gồm gạo, mì tôm, nước mắm, đường mì chính và các nhu yếu phẩm khác tiếp tế cho người dân bị chia cắt ngập lụt sâu.
Mặc dù sóng to, gió lớn, khó khăn trong tiếp cận, song lực lượng công an đã sử dụng nhiều phương tiện cứu hộ cứu nạn chuyên dụng để vận chuyển hàng hóa đến cho người dân trên địa bàn.
Trước mắt, tuyến đường 71 dẫn vào thủy điện Rào Trăng 3 vẫn đang bị chia cắt, lực lượng cứu nạn đang nỗ lực vận chuyển vật liệu để khắc phục điểm sạt lở để mở đường.
Chỉ còn 3 km nữa là lực lượng cứu nạn có thể tiếp cận được hiện trường sạt lở ở thủy điện Rào Trăng Ba, xã Phong Xuân, huyện Phong Điền của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tuy nhiên, khu vực này có mưa lớn khiến tình trạng sạt lở trên các tuyến đường vẫn tiếp diễn. Điểm sạt lở gây chia cắt trên tuyến 71 đã tăng lên.
Hiện tại tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động lực lượng phương tiện để khắc phục điểm sạt lở này, phân đấu thông đường trong thời gian sớm nhất, tìm kiếm các nạn nhân vẫn còn đang mất tích.
Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết, đến 18 giờ ngày 21 tháng 10, Việt Nam đã ghi nhận thêm 3 ca mắc mới COVID-19 là người nhập cảnh từ Nga và Angola, được cách ly ngay.
Như vậy hiện tại Việt Nam có tổng cộng 1.144 bệnh nhân, trong đó thì 619 ca mắc.
Covid mười chín do lây nhiễm trong nước, số lượng ca mắc mới tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay là 551 ca tại 15 tỉnh thành phố.
Cũng theo tiểu ban điều trị cho biết, đến thời điểm này nước ta không còn trường hợp bệnh nhân COVID-19 nào nặng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Và các bạn.